Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Miên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Và Nguyễn Thị Nga, nguyên kế toán trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2020, Nguyễn Văn Miên đã trực tiếp chỉ đạo.
Thống nhất với bộ phận kế toán lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp.
Nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia cao hơn thực tế chi trả, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Đối với Nguyễn Thị Nga, từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2021 đã lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp.
Nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia của Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La cao hơn thực tế chi trả, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
đối với nguyễn thị nga từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một đã lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp